Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 4 đối tượng mua bán trái phép chất ma túy, có sử dụng vũ khí nóng.
Theo đó, vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 14 tháng 1, tại bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Tương Dương đồng chủ trì phối hợp với công an huyện Anh Sơn.
Tổ chức triển khai đồng bộ 5 tổ công tác, đồng loạt bắt giữ 4 đối tượng gồm Vi Xuân Hoài.
Sinh năm 1954, là đối tượng chủ mưu cầm đầu, Lô Thị Tuyết sinh năm 1962, Vi Thị Nhung sinh năm 1900.
Và Kha Văn Minh sinh năm 1977. Cơ quan chức năng thu giữ 20 gam heroin, 3 khẩu súng.
Trong đó có một khẩu súng quân dụng, 15 viên đạn cùng nhiều tài sản và tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu, các đối tượng đã khai nhận cấu kết móc nối với các đối tượng người Mông để mua ma túy.
Với số lượng lớn từ nước ngoài đưa về bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện.
Tương Dương, tỉnh Nghệ An, rồi trung chuyển ma túy trong và ngoài địa bàn tỉnh.
Bước đầu, chứng minh các đối tượng trong đường dây này đã bán cho các đối tượng trong cả nước.
Năm bánh heroin và 3.000 viên ma túy tổng hợp.